Thử nghiệm ghép hai quả thận lợn sang người đầu tiên thành công.
Đây là lần đầu tiên y văn thế giới ghi nhận trường hợp ghép thành công thận từ lợn được biến đổi gen sang cơ thể người bị chết não.
Theo Jing, cuộc thử nghiệm mang tính cách mạng này do các bác sĩ phẫu thuật tại Đại học Alabama, Birmingham, Mỹ thực hiện.
AP News đưa tin ngày 21 tháng 1.
Nghiên cứu của họ được công bố trên tạp chí American Journal of Transplantation và nhóm chuyên gia dự định thử nghiệm điều này ở những bệnh nhân còn sống vào cuối năm nay.
Bệnh nhân là ông Jim Payson, 57 tuổi, ở Huntsville, bang Alabama, bị chết não sau tai nạn mô tô ngày 26 tháng 9 năm 2021.
Trước đó, ông đăng ký hiến tạng và ekip tại Đại học Alabama đã tiến hành ca phẫu thuật thử nghiệm ghép thận lợn cho nam bệnh nhân này vào ngày 30 tháng 9 năm.

Đầu tiên, kíp mổ bỏ hai quả thận của Patient ra và ghép ngược trở lại hai quả thận của một con lợn đã được biến đổi gen.
Ekip phẫu thuật lo lắng về việc liệu các mạch máu thận lợn mỏng manh có thể chịu được lực đập của huyết áp người hay không, nhưng họ đã làm được.
Ba phút trôi qua, hai quả thận được ghép tạng bắt đầu hoạt động.
Chúng được ghép lọc máu, tạo ra nước tiểu trong 3 ngày và không bị cơ thể người nhận đào thải ngay lập tức.
Các bác sĩ không tìm thấy virus lợn nào được truyền sang người nhận và không có tế bào lợn trong máu của bệnh nhân.
Song, chất lượng hoạt động giữa hai bên thận không đồng đều khiến một quả hoạt động tốt hơn.
Dù vậy, chúng vẫn hoàn thành tốt vai trò bài tiết cho đến khi nghiên cứu kết thúc sau đó 3 ngày.
Patient cũng qua đời khi bác sĩ rút các thiết bị hỗ trợ sự sống.
Tiến sĩ Jamie Locke, giám đốc chương trình cấy ghép thận không tương thích của Đại học Alabama xúc động chia sẻ.
Khoảnh khắc này đã thay đổi cuộc chơi trong lịch sử y học.
Nó đại diện cho sự thay đổi mô hình và đánh dấu cột mốc quan trọng trong lĩnh vực cấy ghép nội tạng.
Vị chuyên gia cũng lý giải không có gì lạ khi thực hiện thử nghiệm trên bệnh nhân chết não.
Bởi nếu hiệu quả, cơ quan được cấy ghép sẽ hoạt động tốt trên cơ thể bệnh nhân khỏe mạnh.
Bà Locke cũng chia sẻ, môi trường chết não khá rắc rối, khiến việc đánh giá chức năng thận trở nên khó khăn.
Ví dụ lượng nước tiểu, độ thanh thải creatinine.
Do đó, ngay cả khi ghép thận từ người sang người hiến tặng bị chết não.
Tình trạng không tạo ra nước tiểu trong một tuần hoặc mất vài tuần để đào thải creatinine rất dễ xảy ra.
Do đó, kết quả mà nhóm chuyên gia tại Đại học Alabama là điều rất khả quan.
Đại diện nhóm tác giả đặt kỳ vọng sẽ khởi động thử nghiệm lâm sàng trên những bệnh nhân còn sống.
Tỉnh táo vào cuối năm nay và bắt đầu cấy ghép trong vòng 5 năm tới.
Nghiên cứu của nhóm chuyên gia Đại học Alabama một lần nữa minh chứng.
Việc cấy ghép tế bào, mô hoặc cơ quan sống từ loài này sang loài khác là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Nó sẽ giải quyết khủng hoảng thiếu nội tạng trên toàn cầu.
Đầu tháng 1, David Bennett là bệnh nhân đầu tiên trên thế giới được ghép tim.
Từ một con lợn đột biến gen.
Bệnh thận đang là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu tại Mỹ.
Theo hệ thống dữ liệu thận Mỹ, mỗi năm nước này có hơn 20.000 ca ghép thận.
Song danh sách chờ đợi người hiến tạng, tạng phù hợp rất dài.
Theo National Kidney Foundation, khoảng 12 người qua đời mỗi ngày vì không chờ được ghép thận.
Những ca ghép tạng đặc biệt trong lịch sử y học Việt Nam.
Theo Dinh, ghép tạng là kỹ thuật khó.
Thậm chí, sau khi phẫu thuật thành công, bệnh nhân đối mặt nhiều nguy hiểm nếu cơ thể thải ghép tạng mới không tương thích.
Việt Nam thực hiện ca ghép tạng đầu tiên muộn so với thế giới, nhưng đã có những bước tiến đáng ghi nhận.
Ngày 4 tháng 6 năm 1992, ca ghép thận đầu tiên ở Việt Nam được tiến hành tại Bệnh viện Quân y 103 Hà Nội.
Bệnh nhân là thiếu tá Vũ Mạnh Đoan, 40 tuổi.
Thời điểm ca phẫu thuật diễn ra, bị suy thận giai đoạn cuối.
Ông được ghép thận từ người tặng là em trai ruột Vũ Mạnh Toàn, 28 tuổi.
Ca phẫu thuật do các thầy thuốc, y bác sĩ của Bệnh viện Quân y 103 Hà Nội thực hiện.
Cùng sự hỗ trợ từ chuyên gia nước ngoài.
Sự kiện này đã đánh dấu mốc son phát triển mới của nền y học Việt Nam.
Mở ra cánh cửa hồi sinh cho những bệnh nhân đứng trên bờ vực sống chết.
Tháng 11 cùng năm, tại Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh, ca ghép thận thứ hai cũng được thực hiện.
Liên tiếp sau đó, nhiều ca phẫu thuật tương tự thành công.
Cho thấy sự nỗ lực của các y bác sĩ Việt Nam trong ngành ghép tạng.
Tháng 7 năm 1993, giáo sư tiến sĩ Lê Thế Trung và các y bác sĩ của Học viện Quân y.
Thực hiện ca ghép thận cho anh Lê Thanh Nghiêm, 33 tuổi, ở Tuy Hòa, Phú Yên.
Bệnh nhân bị suy thận giai đoạn cuối, người hiến tạng là chị ruột của bệnh nhân, bà Lê Thị Như, 42 tuổi.
Ca phẫu thuật đánh dấu kỷ lục lần đầu tiên Việt Nam thực hiện ghép tạng.
Mà không có sự giúp đỡ từ chuyên gia nước ngoài.
Bảy năm trôi qua, ông Nghiêm đã bước sang tuổi 40, còn bà Như 49 tuổi.
Sức khỏe của hai người đều ổn định.
Ông bà có thêm một người con gái.
Kể từ những ca ghép tạng trên, bác sĩ Việt Nam thực hiện nhiều cuộc phẫu thuật hồi sinh cho bệnh nhân viêm, suy thận.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia Bộ Y tế.
Từ năm 1992 đến năm 2012, các thầy thuốc của Việt Nam đã thực hiện 933.
Trong đó, nước ta chỉ có Bệnh viện Quân y 103 thuộc Học viện Quân y, Bệnh viện Việt Đức.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế và một vài cơ sở khác đủ khả năng thực hiện các cuộc phẫu thuật ghép tạng khó khăn.
Sáng ngày 31 tháng 1 năm 2004, y học Việt Nam ghi nhận thêm kỷ lục mới, đó là ca ghép gan đầu tiên.
Bệnh nhân là Nguyễn Thị Diệp, sinh năm 1995, quê ở Nam Định.
Cô bé bị bệnh teo đường mật bẩm sinh và gặp biến chứng.
Nếu không ghép gan, tình trạng của bệnh nhân rất nguy kịch.
Người bố 31 tuổi, ông Nguyễn Văn Phòng, tình nguyện hiến một phần lá gan cho con gái.
Ca ghép tạng được tiến hành tại khoa phẫu thuật tạo hình, Học viện Quân y 103 dưới sự giúp đỡ của bác sĩ người Nhật Masatoshi Makuchi.
Cùng ekip 12 đến 14 chuyên gia đầu ngành của Việt Nam từ Học viện Quân y, Bệnh viện Quân y 103, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Bạch Mai.
Người chỉ huy ca ghép gan đầu tiên ở Việt Nam chính là giáo sư tiến sĩ Lê Thế Trung.
Thời điểm đó, ekip hơn 100 người gồm các chuyên gia, bác sĩ phẫu thuật, y tá thức liên tục hàng chục giờ, túc trực cho ca đại phẫu.
Theo giáo sư, tiến sĩ thầy thuốc nhân dân Đỗ Tất Cường, nguyên giám đốc Bệnh viện Quân y 103.
Toàn bộ ekip sẵn sàng từ 5 giờ và thức trọn đêm mới hoàn thành xong ca phẫu thuật.
Sau đó, họ không nghỉ ngơi dù chỉ một phút, theo dõi bệnh nhân để kịp thời xử lý.
Nếu mệt quá, chúng tôi chia nhau tựa lưng vào ghế tranh thủ chợp mắt một lúc.
Ghép gan không giống thận, chúng tôi không được sử dụng máy hỗ trợ.
Vì vậy, chúng tôi liên tục túc trực để đảm bảo ổn định cho người cho, nhận.
Gần như không ai dám ngủ và đều bị áp lực tâm lý cực kỳ lớn, giáo sư tiến sĩ Đỗ Tất Cường nhớ lại.
Sau 16 giờ cân não, Nguyễn Thị Diệp đã được hồi sinh.
Chi phí của ca ghép gan này là 2,6 tỷ đồng.
Cô gái 25 tuổi sau đó có sức khỏe ổn định, tốt nghiệp trung cấp quân y và công tác tại nơi đã hồi sinh mình.
Tuy nhiên, một năm gần đây sức khỏe của Diệp chuyển biến xấu, bị xơ hóa toàn bộ gan.
Rạng sáng ngày 29 tháng 11, Nguyễn Thị Diệp đã qua đời.
Ca ghép tim đầu tiên.
Trên thế giới, ca ghép tim đầu tiên được thực hiện vào năm 1997.
Bệnh nhân là Louis Watkensky, 53 tuổi.
Ca phẫu thuật được thực hiện tại bệnh viện Groote Schuur, Cape Town, Nam Phi.
Tuy nhiên, chỉ sau 18 ngày, bệnh nhân qua đời vì chứng viêm phổi kép.
Vào những năm 1970, các loại thuốc chống thải ghép tạng tốt hơn ra đời, giúp việc phẫu thuật trở nên khả thi hơn.
Tại Việt Nam, đến năm 2010, các y bác sĩ mới thực hiện thành công kỹ thuật khó khăn này.
Đơn vị thực hiện ca phẫu thuật phức tạp và cũng rất nhiều rủi ro, đó là Bệnh viện Quân y 103, Học viện Quân y.
Sáng ngày 17 tháng 6 năm 2010, ca ghép tim đầu tiên.
Tại Việt Nam lấy từ người cho chết não đã thực hiện thành công.
Bệnh nhân là ông Bùi Văn Nam, 48 tuổi, thời điểm ghép tim ở Nam Định.
Trải qua gần 2 tiếng đồng hồ trong phòng mổ, ekip bác sĩ đã hồi sinh cho người đàn ông này.
Trái tim người mất đã một lần nữa đập nơi lồng ngực của ông Nam.
Và giúp Việt Nam viết tên mình lên bản đồ số ít nước trên thế giới ghép thành công cơ quan này trên người.
Để có được thành tựu đó, hơn 20 bác sĩ của Bệnh viện Quân y 103 đã lên đường sang tu nghiệp tại nước ngoài.
Tìm cách đưa kỹ thuật này về Việt Nam.
Trong thời gian chờ tạng cho bệnh nhân, ekip chuyên gia đã phải thực hiện ghép trên ba con lợn.
Động vật có cấu tạo gần giống người nhất.
Cả ba ca ghép phẫu thuật đều thành công, ca sống lâu nhất sau ghép tim là 72 giờ.
Lần đầu tiên Việt Nam ghép ruột từ người cho sống, ngày 31 tháng 10.
Bệnh viện Quân y 103 thực hiện thành công ca ghép ruột từ người sống đầu tiên tại Việt Nam.
Đó là bệnh nhân LVT, 26 tuổi, được ghép ruột từ mẹ đẻ là NVD, 42 tuổi, nhờ anh trai hiến ruột.
Cả hai trường hợp này đều thuộc tình trạng nghìn cân.
Treo sợi tóc, cơ hội sống rất mong manh nếu không được ghép tạng.
Thế giới hiện chỉ có 20 quốc gia thực hiện được kỹ thuật ghép ruột từ người cho sống.
Trong đó, ca đầu tiên được thực hiện vào năm 1988 và là tạng cuối cùng được ghép thành công cho đến nay.
Ca phẫu thuật ghép ruột thành công một lần nữa cho thấy bước tiến của ngành ghép tạng tại Việt Nam.
Theo Trung tướng, Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Quyết, Giám đốc Học viện Quân y.
Đến nay, chúng tôi có thể ghép thành công tạng thứ sáu.
Hiện thế giới chỉ có 61 trung tâm ghép ruột ở 19 nước với khoảng 1.000 ca được triển khai.
Việt Nam trở thành quốc gia thứ 20 ghép ruột thành công.
Đây là thành tựu trong ghép tạng cũng như đem lại tương lai tươi sáng cho bệnh nhân.
Tháng 9, y học Việt Nam ghi nhận kỷ lục mới trong ngành ghép tạng.
Lần đầu tiên trong lịch sử, chỉ 13 ngày, từ 30 tháng 8 đến 12 tháng 9.
Các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội đã thực hiện tới 23 ca ghép tạng.
Gồm 3 tim, 4 gan và 16 thận.
Trong đó, 15 tạng từ người cho chết não, tất cả các ghép đều có kết quả thuận lợi.
Những con số trên cho thấy.
Thành tích đáng nể của đội ngũ y bác sĩ Việt Nam như giáo sư, tiến sĩ Phạm Gia Khánh.
Nguyên giám đốc Học viện Quân y từng khẳng định.
Chúng ta đã theo kịp kỹ thuật ghép tạng thế giới.